Vào khoảng 10 giờ trưa nay, một xưởng làm bánh tại km 19 trên quốc lộ 32, đoạn qua xã Đức Thượng.
Hoài Đức, Hà Nội đã bất ngờ bốc cháy dữ dội khiến 8 người thiệt mạng.
Vụ việc xảy ra trong một xưởng sản xuất bánh kẹo ngay mặt đường tại km 19.5 Đức Thượng.
Hoài Đức, Hà Nội. Đây là nhà xưởng chuyên sản xuất bánh gato. Do có nhiều hộp xốp.
Các tông nên ngọn lửa bén nhanh khiến các công nhân không kịp trở tay. Ngay khi nhận được tin báo.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng nhiều xe cứu hỏa được điều đến hiện trường. Đến khoảng 12 giờ.
đám cháy được dập tắt. Theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức, vụ hỏa hoạn đã khiến
Tám người tử vong, hai nạn nhân khác bị thương đã được đưa tới bệnh viện huyện Đan Phượng trong tình trạng.
Hôn mê. Nguyên nhân cháy ban đầu được xác định là do xưởng đang sửa chữa, thợ hàn xì trong quá trình.
Làm việc đã để bắn tia lửa điện vào trần gác xép được ốp xốp. Hiện vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.